Đoàn công tác của Bộ Y tế đã tới Trung tâm Y tế huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc làm việc và kiểm tra công tác chống dịch COVID-19.
Bộ Y tế cho biết sẽ luôn sát sao đồng hành cùng tỉnh Vĩnh Phúc trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Nhất là trong việc cách ly, điều tra giám sát dịch, khử khuẩn môi trường.
Đoàn công tác do Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên dẫn đầu trực tiếp kiểm tra.
Theo đó, ưu tiên trước hết lúc này là giám sát phát hiện sớm, cách ly triệt để và giám sát chặt chẽ những người có tiếp xúc với ca bệnh.
Bộ Y tế đã cử hai đội công tác đặc biệt trực 24 trên 24 giờ tại huyện Bình Xuyên.
Hỗ trợ tại chỗ công tác giám sát dịch cũng như điều trị cho bệnh nhân.
Thời điểm này, huyện Bình Xuyên đang là tâm dịch của tỉnh Vĩnh Phúc và cũng là nơi có ca mắc COVID-19 cao nhất cả nước.
Đã có trường hợp lây đến thế hệ F3 trong cộng đồng.
Tuy nhiên, hiện các ca bệnh cũng chưa có gì bất thường, các bác sĩ vẫn đang làm chủ về công tác điều trị.
Vĩnh Phúc đã áp dụng các biện pháp khẩn cấp về phòng chống dịch theo quy định của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Cùng với việc tiến hành khoanh vùng cách ly khu vực có dịch trên địa bàn huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.